Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Kiên Giang vừa tổ chức bắt giữ khám xét nơi ở của các đối tượng trong băng nhóm giang hồ nông trường ở Phú Quốc do Nguyễn Phi Vũ, tức Vũ Công cầm đầu.
Băng nhóm do đối tượng này cầm đầu gồm hàng chục đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, hoạt động manh động, thường xuyên gây rối trật tự công cộng và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Điển hình như vụ đánh nhau vào ngày 18 tháng 4 tại xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.